Quốc hội đã tiến hành thảo luận trực tuyến về dự thảo nghị quyết về miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp.
Phiên họp đã diễn ra dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Theo thống kê, nước ta có 47% lao động đang hoạt động trong lĩnh vực nông nghiệp.
Trong đó ruộng đất là tư liệu sản xuất không thể thay thế.
Tuy nhiên, trong những năm gần đây, tình trạng nông dân bỏ ruộng ngày càng tăng.
Nguyên nhân là do sản xuất nông nghiệp có nhiều rủi ro như thiên tai, giá cả thị trường bất ổn.
Chủ trương kéo dài thời gian miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp là chính.
Là một chính sách đúng đắn, thiết thực và phù hợp với lòng dân.
Đầu tư cho nông nghiệp là đầu tư chiến lược.
Cử tri rất mong Quốc hội khóa 14 kỳ họp thứ 9 này sẽ xem xét.
Thống nhất thông qua nghị quyết kéo dài thời gian miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp đến năm 2005.
Đối tượng nào cần được xem xét miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp cho nó phù hợp.
Chúng ta cũng cần phải bàn, cần phải tính cho nó đảm bảo.
Việc miễn thuế sử dụng đất trong nông nghiệp là điều rất cần thiết.
Tuy nhiên, đại biểu cho rằng bên cạnh tính nhân văn và thiết thực của chính sách.
Thì cũng có những mặt trái của chính sách này.
Nhiều chủ hộ nông dân được giao đất nhưng không còn mặn mà với sản xuất nông nghiệp.
Thậm chí không còn nhu cầu sử dụng, bỏ hoang hóa đất mà không phải chịu trách nhiệm.
Cũng như không chịu thiệt hại gì về kinh tế gì vì của cho không biếu không.
Dù vậy, họ vẫn không sẵn sàng giao trả lại đất cho nhà nước.
hoặc chuyển đổi cho tổ chức cá nhân khác sử dụng có hiệu quả hơn. Một số nơi chưa sử dụng đất nông nghiệp đúng mục đích như là tổ chức khai thác đất mặt, khai thác khoáng sản trái pháp luật trên đất nông nghiệp vân vân, còn tình trạng bỏ hoang. Một số nơi thì xảy ra tình trạng chuyển đổi mục đích sử dụng.
Đất trái quy định pháp luật, hình thành các khu điểm dân cư tự phát để trên đất nông nghiệp, làm phá vỡ quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất của địa phương. Đại biểu nhất trí với việc kéo dài miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp đến năm hai nghìn.
Nhưng đại biểu cũng cho rằng để chính sách thực sự hiệu quả thì nghị quyết này cần xác định đúng.
Đối tượng được thụ hưởng chính sách cũng như trách nhiệm của người dân khi sử dụng đất nông nghiệp.
Tránh trường hợp đất bị bỏ hoang hoặc sử dụng sai mục đích dẫn đến lãng phí.
Người cần thì không được hưởng, người được hưởng thì lại thờ ơ.